Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong tháng 1 năm nay, các doanh nghiệp trong nước đã nhập khẩu trên 4.500 tấn thịt lợn từ các nước Đức, Ba Lan, Brazil và Mỹ.
Tuy nhiên, việc nhập khẩu thịt lợn hiện đang gặp nhiều khó khăn do nguồn cung thịt lợn giảm và do dịch viêm phổi tại Vũ Hán.
Dịch bệnh đã ảnh hưởng đến các hoạt động đi lại sang các nước để tìm kiếm, đàm phán nhập khẩu thịt lợn.
Vì vậy, để thúc đẩy nhập khẩu thịt lợn đạt chỉ tiêu 100.000 tấn theo chỉ đạo của chính phủ, góp phần bình ổn nguồn cung.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức họp với các doanh nghiệp bàn giải pháp thúc đẩy nhập khẩu.
Chỉ đạo các cơ quan thú y tạo điều kiện thuận lợi và hỗ trợ các doanh nghiệp trong công tác kiểm dịch thịt lợn nhập khẩu.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị và Bộ Công Thương đã chỉ đạo các thương vụ Việt Nam tại các quốc gia vùng lãnh thổ.
Chủ động làm việc, trao đổi với hiệp hội và các doanh nghiệp xuất khẩu thịt lợn, tìm kiếm sản phẩm thịt có uy tín ở nước sở tại.
Để cung cấp thông tin và kết nối với các doanh nghiệp nhập khẩu của Việt Nam.